Cũng trong một động thái nhằm gây sức ép đối với Nga, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết.
Đình chỉ tư cách thành viên của Liên bang Nga trong Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Quyết định được đưa ra trong phiên họp đặc biệt về Ukraine được tổ chức vào đêm qua của cơ quan này.
Trong số 193 thành viên của Đại hội đồng, có 93 nước bỏ phiếu ủng hộ, trong khi 24 nước bỏ phiếu chống.
Và 58 nước bỏ phiếu trắng với nghị quyết đình chỉ tư cách thành viên của Nga tại Hội đồng Nhân quyền.
Trước đó, Ukraine cáo buộc Nga gây thiệt mạng cho các dân thường tại thành phố Bucha và các thành phố khác.
Nga bác bỏ và cho rằng hình ảnh đã được dàn dựng bởi các nhóm cực đoan Ukraine.
Các nước bỏ phiếu trắng và chống đối với nghị quyết, cho rằng cơ chế điều tra được thành lập.
Theo quyết định của Hội đồng Nhân quyền vẫn đang diễn ra, nên việc đề xuất và xem xét nghị quyết này là hành động vội vã.
Việc thông qua nghị quyết được các nước cho là có thể ảnh hưởng tiêu cực tới nỗ lực đàm phán.
Đối thoại giữa các bên liên quan, gây chia rẽ và làm giảm sự tín nhiệm đối với Liên Hợp Quốc.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi cần có một cuộc điều tra độc lập về vụ việc này.
Theo thủ tục, một nước có thể bị Đại hội đồng bỏ phiếu đình chỉ tư cách thành viên Hội đồng Nhân quyền.
Khi các bằng chứng được điều tra cho thấy có sự vi phạm nhân quyền nghiêm trọng và có hệ thống.
Trong khi đó, các cuộc điều tra này của Hội đồng Nhân quyền còn chưa có kết luận cuối cùng.